Thưa quý vị, gần đây tại Đắk Lắk thì các em học sinh khi tan học về.
Đặc biệt là vào lúc đêm khuya thì đã bị một đối tượng tự xưng là công an rồi yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Nếu các em hoảng sợ có tiền thì bị nếu các em hoảng sợ đưa tiền thì các đối tượng sẽ bỏ qua cho đi.
Còn nếu như các em không có tiền thì sẽ bị đối tượng giữ lại đăng ký xe.
Sau khi nắm bắt được tình hình, công an xã Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng truy xét làm rõ được đối tượng này.
Và thực hư sự việc ra sao? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Thời gian gần đây, công an xã Gia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột nhiều lần nhận được phản ánh của các em học sinh.
Về việc đêm khuya trên đường đi học về đã bị một đối tượng dùng gậy cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe kiểm tra hành chính.
Người này tự xưng là công an rồi yêu cầu kiểm tra giấy tờ.
Nếu các em hoảng sợ đưa tiền thì đối tượng bỏ qua cho đi, còn nếu không có tiền thì bị đối tượng giữ đăng ký xe.
Anh thanh niên đó kêu là làm việc ở công an xã Ea Kao.
Xong rồi em có xin số điện thoại và anh thanh niên đó kêu là sáng mai lên xã Ea Kao làm việc.
Giờ hơn trưa là anh gọi cho em, kêu là lỗi của em lần này là anh cảnh cáo.
Anh có nói chuyện xin cấp trên rồi là giờ ít tối 6 giờ ra xã Ea Kao mang ít tiền cà phê.
thời gian gần đây lực lượng công an xã của tôi thường xuyên
Gần đây, lực lượng công an xã chúng tôi thường xuyên.
Tiếp nhận được rất nhiều tin của quần chúng nhân phản ánh.
Khi mà nhận được phản ánh của quần chúng dân, lực lượng công an xã chúng tôi.
Bằng rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ.
Đặc biệt, chúng tôi đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát để kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng trên.
Chỉ sau một thời gian ngắn tích cực xác minh điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an xã Yatio đã bắt giữ được đối tượng chuyên giả danh công an thực hiện hành vi cưỡng đoạt tiền nói trên.
Đó là Nguyễn Văn Sang.
21 tuổi, trú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét trên người Sang, công an thu giữ một còng số 8, một cây dùi cui, một cây gậy giao thông, một cái còi và 200.000 đồng Sang vừa cưỡng đoạt được.
Được biết Sang từ huyện Crong Park lên thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ để làm thuê cho một cửa hàng sửa chữa xe máy.
Thời gian gần đây, vì cần tiền tiêu xài nên Sang đã nảy sinh ý định giả danh công an để đi cưỡng đoạt tiền của người đi đường.
Đối tượng mà Sang nhắm đến là các em học sinh đi học về đêm khuya. Có những trường hợp em yêu cầu đưa 200-300 hoặc là 1,5 triệu ạ. Để lấy tiền người ta thì em thường xuyên thay đổi địa điểm vì tránh bị lực lượng chức năng phát.
Hiện. Tổng cộng em chặn được 5 vụ và lấy được 500 ngàn. Ngoài ra em còn thu 3 cái cà vẹt. Hiện công an xã Ea Cao đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Sang cùng các tang vật liên quan cho công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.